Do nhẹ dạ cả tin và mơ tưởng vượt biên sang nước thứ ba để có cuộc sống sung sướng.
Một số bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở các tỉnh Tây Nguyên đã phải trả giá bằng một kết cục đau lòng.
Không chỉ bị lừa tiền, chồng chất nợ nần, có người còn phải trả giá bằng cả tính mạng của mình.
Khi phải đối mặt với muôn vàn nguy hiểm, khó khăn vì bị bỏ mặc giữa nơi đất khách quê người.
Đó chính là hệ lụy và cũng là bi kịch của ảo vọng đổi đời từ vượt biên trái phép. Vượt biên, tị nạn, chờ đến nước thứ ba để có cuộc sống sung sướng, không làm cũng có ăn. Đó là luận điệu và cũng là chiêu bài bịp bợm mà các đối tượng Phun Rô lưu vong thường tuyên truyền, lừa phỉnh nhằm lôi kéo một số người đồng bào dân tộc thiểu số tham gia vượt biên trái phép.
Ba tháng trôi qua, nhưng nay Treo, 34 tuổi, trú ở Buôn Trinh, xã Ia Drek, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Vẫn chưa hết hãi hùng và ám ảnh khi kể lại những ngày vượt biên trái phép, sống chui lủi trên đất Thái Lan.
Do bị đối tượng xấu là Ma Oanh ở buôn Bưng Bê, xã Gia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên tuyên truyền dụ dỗ.
Cuối tháng 6 năm 2016, Nay Treo mang theo toàn bộ tài sản, dắt vợ con cùng hai người thân trong dòng họ vượt biên trái phép.
Sau một tuần lẩn trốn, chịu đói khổ.
Đường, bị lừa tiền, khi đến nơi chứng kiến cuộc sống nơi xứ người, nay Treo đã thực sự vỡ mộng. Thực tế em đi tới chỗ Thái Lan rồi thấy cuộc sống vất vả, khổ hơn nhiều, gấp trăm lần bên Việt Nam mình đây, chỉ ở phòng thuê thôi. Thực tế là không có quan tâm. Đó là người đó.
Là chỉ lừa tiền mình thôi, không có làm gì, không có đưa mình hay là cuộc sống sung sướng hay là đưa nhà cho mình, đưa phòng cho mình, không có đâu. Em thực tế em đi, em nói thiệt, đi làm mướn người ta, đi làm mướn còn lên lên lên lút, sợ công an nó bắt.
Biết đã lầm đường lạc lối vì tin vào lời dụ dỗ đường mật của kẻ xấu, nay Treo cùng mọi người đã tìm cách trở về Việt Nam.
Thì bị chính các đối tượng đã rụ rỗ mình hăm dọa sát hại cả gia đình.
Các đối tượng còn chấn lột của Nay Treo một số tiền lớn rồi mới chịu buông tha.
Sau những ngày lầm đường lạc lối, về lại Việt Nam.
Được sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Và bà con dân làng, nay Treo đã hòa nhịp vào công việc thường ngày.
Và đến bây giờ, anh mới cảm nhận hết được ý nghĩa của cuộc sống và giá trị của tự do khi sống trên mảnh đất quê hương mình.
Mong bà con là sau này đừng có nghe lời kẻ xấu tuyên truyền lợi dụng mình.
Rồi mình cứ làm ở Việt Nam này là muốn giàu thì làm rẫy, làm cái gì mình muốn làm làm.
Thì xây dựng cuộc sống mình.
Cho con mình đi học rồi cái này kia.
Rồi mong bà con như vậy đừng nghe lời kẻ xấu.
Vì Cheo chứng kiến ở Thái Lan cũng có việc gì mà tốt đẹp.
Trong cái thời gian tới mà bà con mình có nghe cái việc mà nó tuyên truyền.
Mà nó lôi kéo nó trốn, mà nó lấy tiền rồi nữa.
Là bà con mình phải hết sức cảnh giác.
Và những cái vấn đề này mà khi mà phát hiện là báo cáo chính quyền kịp thời.
Để mà có cái chuyện ngăn chặn.
Rồi đưa cái số.
Đối tượng này nó lừa phỉnh bà con mình ra kiểm điểm trước dân.
Thông báo cho nhân dân mình biết.
Để mà không có tham gia.
Qua câu chuyện của Nay Treo.
Một lần nữa cho thấy bản chất phản động, bịp bợm của các đối tượng Phun Rô.
Và bọn phản động lưu vong ngày càng lộ rõ.
Và vượt biên tị nạn sang nước thứ ba.
Đó không phải là thiên đường cuộc sống.
Không làm mà vẫn có ăn.
Như một số người đang tưởng tượng.
Mà đó chính là địa ngục đầy cạm bẫy hiểm nguy.
Đây cũng là lời cảnh báo.
Lời thức tỉnh cho những người tin vào luận điệu xuyên tạc.
Lừa phỉnh của kẻ xấu.
Để rồi chuốc lấy hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình.
Vì thế, mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước âm mưu thủ đoạn lừa phình của các đối tượng xấu.
Chăm lo làm ăn phát triển kinh tế.
Xây dựng cuộc sống no ấm trên chính quê hương mình.